các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Nhất là về mùa hè, trời nắng nóng, các em được nghỉ học, tham gia vào nhiều hoạt động vui chơi tự do.
Phòng ngừa và sơ cứu cho trẻ khi bị đuối nước là những kỹ năng quan trọng mà các bậc phụ huynh cần nắm rõ. Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho.
hãy ngay lập tức gọi cpa hay là hồi sức tiêm phổi cơ bản

và có những hướng xử lý trí đúng cách khi con em bị đuối nước
một lần nữa chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay
Tối ưu cho để hồi phục cái não của bệnh nhân. Mình sẽ đặt nạn nhân nằm ngửa này, nhanh chóng tiến hành đánh giá nạn nhân và tiến hành ngay lập tức cái CPR hay là hồi sức tim phổi cơ bản. Vâng, rõ ràng qua những chia sẻ của bác sĩ thì chúng ta có thể thấy rằng là điều quan trọng nhất là phải cần bình tĩnh và có những cái hướng xử trí đúng cách khi con em bị đuối nước. Một lần nữa chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay. Tới đây thì thời lượng dành cho chuyên mục Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.
Tâm Anh hân hạnh đồng hành cùng chương trình.